Tiếp tục chuyến thăm chính thức Vương quốc Bỉ, chiều nay theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Bỉ.
Chủ tịch nhóm các nghị sĩ Đảng Dân Chủ Thiên Chúa Giáo Thượng viện Bỉ, ông Steven Vanackere.
Người đã có nhiều đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam và Bỉ.
Đánh giá cao sự đóng góp của ông Steven Vanackere đối với quan hệ Việt Nam Bỉ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Hai bên đã có cuộc hội đàm tốt đẹp để trao đổi các biện pháp tăng cường hợp tác thời gian tới.
Trong đó có việc thúc đẩy sớm ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Cho rằng nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Bỉ là người có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Thủ tướng mong muốn nhận được sự hợp tác, hỗ trợ từ ông Steven Vanackere.
Về phần mình, nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Bỉ khẳng định sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam để đạt kết quả tốt nhất.
Đồng thời cho biết Việt Nam cần tăng cường cung cấp thông tin về các thành tựu.
Nỗ lực của mình trong phát triển kinh tế xã hội với một chính phủ cởi mở.
Đang tích cực cải cách.
Hai bên nhất trí cho rằng dư địa phát triển hợp tác giữa hai nước còn rất lớn.
Trong đó có lĩnh vực công nghiệp chế biến, nông nghiệp.
Việt Nam sẵn sàng mở cửa nhập khẩu các sản phẩm thế mạnh của Bỉ.
Cho rằng việc Ủy ban châu Âu thông qua Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU là một tin vui.
Thủ tướng nêu rõ, hiệp định này có lợi cho cả EU và Việt Nam.
Mang lại lợi ích cho người dân hai bên.
Đồng thời khẳng định quan điểm Việt Nam tích cực hội nhập quốc tế.
Và sẽ tiếp tục nỗ lực không ngừng trên con đường này.